Trong sáng nay, Đại tá Trần Ngọc Hạnh, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ đã chủ trì buổi họp báo thông tin về kết quả bước đầu phá chuyên án trộm vàng lớn nhất miền Tây vào cuối tháng 7 vừa qua.
Như đã thông tin, rạng sáng ngày 30 tháng 7, các trinh sát đã bắt quả tang hai đối tượng Lý Minh Đợi và Nguyễn Minh Thắng, tức Thanh Mập, đều ngụ thành phố Hồ Chí Minh, khi hai đối tượng này đột nhập vào tiệm vàng ở chợ Kinh, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại hiện trường 7 cây vàng và một số phương tiện gây án như kiềm cộng lực, thuyền gỗ.
Tiến hành khai thác nhanh, ngay trong đêm 30 và ngày 31 tháng 7, lực lượng công an đã thực hiện bắt khẩn cấp 5 đối tượng gồm Nguyễn Văn Dân, Lê Văn Mười, Lê Văn Dũng, ngụ huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long và Nguyễn Văn Điệp, Phùng Thanh Tâm, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, 7 đối tượng trong băng nhóm đã bị bắt giữ.
Tại buổi họp báo, Công an thành phố Cần Thơ cho biết, phương thức hoạt động gây án của đối tượng này rất tinh vi, chuyên nghiệp.
Trước khi thực hiện hành vi, chúng khảo sát, nghiên cứu kỹ lưỡng, chọn điểm gần mé sông, lợi dụng đêm khuya, di chuyển bằng thuyền, một đối tượng ở bên ngoài chờ sẵn, một đối tượng trực tiếp đột nhập vào bên trong, sau khi dùng kiềm cộng lực đã phá cửa lấy tài sản.
Bằng cách này, nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều vụ trộm vàng trong thời gian qua, gây lo lắng trong nhân dân, nhất là các chủ tiệm vàng.
Bước đầu qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã thực hiện hơn 15 vụ trộm tiệm vàng và các cơ sở kinh doanh buôn bán khu vực Tây Nam Bộ, trong đó có nhiều vụ trộm tiệm vàng với giá trị tài sản lên đến hàng tỷ đồng.